Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phát hiện và xử lý hai hộ gia đình trồng trái phép hàng trăm cây cần sa.
Sau một thời gian theo dõi nắm tình hình, vào sáng ngày 11 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khu vực nhà rẫy của gia đình Mang Chí Hùng và Đỗ Văn Thanh cùng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột. Dạ.
Tại nhà của Hùng, tổ công tác phát hiện đang ươm trồng 360 cây cần sa, còn tại nhà của Thanh, lực lượng công an cũng đã phát hiện 256 cây cần sa có chiều cao từ 80 cm đến 1 m.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã lập biên bản và tiến hành nhổ bỏ niêm phong toàn bộ số cây cần sa trên, đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối.